Vừa trải qua dịch bệnh đạo ôn, bà con nông dân tỉnh Quảng Bình lại phải đấu chọi với dịch bệnh vàng lá.
Ảnh hưởng lớn đến năng suất lúa. Hàng nghìn hecta lúa vụ đông xuân đã bị nhiễm căn bệnh này.
Hơn 3.000 hectare là số diện tích lúa đông xuân của bà con nông dân tỉnh Quảng Bình bị nhiễm bệnh vàng lá.
Cách đây chừng nửa tháng, dịch bệnh đạo ôn đã hoành hành trên nhiều diện tích lúa của bà con.
Giờ lại là dịch bệnh vàng lá, đúng thời kỳ lúa làm đồng và trổ bông.
Khiến bà con nông dân địa phương lo lắng về năng suất vụ lúa đông xuân.
Trước tình hình này, Chi cục Bảo vệ thực vật Quảng Bình đang phối hợp với các phòng nông nghiệp.
Và phát triển nông thôn các huyện, thị xã, thành phố hướng dẫn tuyên truyền cách phòng trừ bệnh dịch vàng lá cho bà con nông dân.
Có thể nói, diễn biến của bệnh dịch trên cây lúa vụ đông xuân tại Quảng Bình năm nay diễn ra phức tạp hơn nhiều các năm trước.
Việc duy trì năng suất lúa đông xuân như mọi năm xem ra cũng không phải bài toán đơn giản.
Cho các lực lượng chức năng, chuyên môn và bà con nông dân tỉnh Quảng Bình.